Tỉnh Lai Châu cũng đang chịu nhiều thiệt hại về người và tài sản do thiên tai gây ra, hàng chục người thiệt mạng và mất tích do lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.
Trong khi thiên tai cướp đi sinh mạng của nhiều người, thì nhiều bà con sinh sống tại các khu vực ven sông suối vẫn còn chủ quan, dẫn đến nguy cơ mất an toàn tính mạng, đặc biệt là tại những vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Trên sông Nậm Na thuộc địa phận huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, nhiều chiếc thuyền thủ công của bà con nhân dân đi lại mùa mưa lũ mà không có phao cứu sinh hay các phương tiện bảo hộ.
Đáng ngại hơn, trong các đợt mưa kéo dài, nước sông chảy xiết, nhiều người dân đã bất chấp nguy hiểm tính mạng để vớt củi.
Vì sự mưu sinh và lợi ích trước mắt, người dân nơi đây đang thực sự đánh cược mạng sống của mình. Trời mưa từ lúc là hơn 6 giờ sáng, là kiểu là bà con thấy nhiều gỗ trôi theo sông ấy thì bà con ra vớt thôi. Vâng, người có thể là đi trên mặt sông là vớt gỗ thoải mái, chứ là kiểu gỗ nó đầy hết sông.
Ngoài nguyên nhân khách quan do thời tiết thì còn nhiều nguyên nhân do chính người dân.
Điều này đòi hỏi chính quyền địa phương phải thực sự quyết liệt trong công tác tuyên truyền cảnh báo để người dân ý thức và đề cao cảnh giác trong mùa mưa lũ, đặc biệt là các vùng có nguy cơ sạt lở, lũ ống, lũ quét cao.